Để tạo thuận lợi cho việc xây dựng cơ sở hạ tầng đồng bộ đạt chuẩn đô thị loại 3 trong năm 2020.
Thị xã Từ Sơn đã đẩy mạnh thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Phát huy quyền làm chủ của người dân theo đúng phương châm dân biết, dân bàn, dân làm và dân hưởng thụ. Chúng tôi thấy cái mấu chốt quan trọng thứ nhất là các cấp ủy, đặc biệt là những đồng chí đứng đầu.
thị xã từ sơn đã đẩy mạnh thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở
Thường xuyên. Đồng Nguyên là một trong những phường có đông dân số nhất thị xã Từ Sơn với 4.700 hộ trên 17.200 nhân khẩu.
Nằm trong quy hoạch giải phóng mặt bằng để xây dựng nhiều khu công nghiệp, trường học, y tế của thị xã.
Phường phải tiến hành thu hồi hơn 60% diện tích đất nông nghiệp.
Nhiều cuộc đối thoại thẳng thắn giữa người dân và cấp ủy chính quyền được mở ra.
Trên tinh thần tôn trọng lắng nghe để người dân được bày tỏ nguyện vọng.
Đồng Nguyên đã giải quyết được vấn đề trên đúng chủ trương và hợp lòng dân.
Trở thành phường dẫn đầu thị xã về công tác giải phóng mặt bằng. Đảng, chính quyền, các đoàn thể cũng đã làm tốt công tác tuyên truyền tới hệ thống chính trị, các khu phố và nhân dân, nhất là họp công khai các phương án để nhân dân được biết và chấp hành. Do vậy là các dự án thu hồi trên địa bàn, nhất là các dự án.
Các trường học, y tế, cơ sở hạ tầng thì đều thực hiện thu hồi chấp hành 100%. Không dừng lại ở đó, để các vấn đề đã thống nhất giữa cấp ủy và người dân được rõ ràng.
Minh bạch, Đồng Nguyên có thêm cách làm sáng tạo, xây dựng các quy ước.
Hương ước ở từng khu dân cư, tổ dân phố dưới sự giám sát của bộ phận tư pháp phường. Các khu phố cũng đã bổ sung các hương ước, quy ước đúng với pháp luật ở từng khu phố để đáp ứng với việc thực hiện của nhân dân.
Cũng đã sau khi họp bàn cũng đã được trình lên Ủy ban nhân dân tư pháp thẩm định và có quyết định trở lại.
Và nhân dân đã chấp hành tốt các quy ước, hương ước theo pháp lệnh số 34 quy định.
Khác với phường Đồng Nguyên, phường Đình Bảng gặp rất nhiều khó khăn trong việc xây dựng các công trình phúc lợi công cộng.
Trước thực tế đó, các cấp ủy Đình Bảng đã xây dựng 16 ban thanh tra nhân dân ở 16 khu dân cư.
Mỗi ban tập hợp từ 5 đến 7 người uy tín do người dân trực tiếp chọn lựa.
Ban Thanh tra nhân dân được trực tiếp thường xuyên.
Tham gia giám sát quá trình xây dựng, tạo nên sự phối hợp nhịp nhàng, minh bạch.
Nhờ cách làm này mà năm 2017, Đình Bảng đã hoàn thành hơn 40 công trình phúc lợi công cộng. Tôi là yêu cầu các cái đường làng ngõ phố, các khu phố là làm đúng.

theo nghị quyết đại hội đảng bộ thị xã lần thứ mười bảy đã đề ra